Hà Nội không tổ chức đếm ngược đón năm mới 2022. Hà Nội chưa ghi nhận thêm trường hợp nhiễm biến thể Omicron. Số ca mắc COVID-19 tăng cao, nếu bạn là F0, F1 cần chuẩn bị những gì? Cố vấn y tế Mỹ dự báo thời điểm ca nhiễm COVID.
Đạt đỉnh. Hiện tượng tâm lý ám ảnh hàng nghìn người nhiễm Omicron ở Mỹ.
Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với kênh YouTube Sức khỏe đời sống.
nơi cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình y tế, sức khỏe và đời sống.
Thưa quý vị các bạn, trước tình trạng diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Lãnh đạo Sở Văn hóa Truyền thông Hà Nội cho biết.
Không tổ chức các hoạt động ngoài trời chào đón năm mới 2021.
Theo đó, Hà Nội không tổ chức bắn pháo hoa cũng như các đêm biểu diễn văn hóa nghệ thuật.
Và đếm ngược countdown chào năm mới như các năm trước.
Thay vào đó, Hà Nội sẽ tổ chức một số hoạt động trực tuyến để chào đón năm mới.
Quay trước chương trình biểu diễn nghệ thuật Rực rỡ sắc xuân phát trên đài truyền hình địa phương.
Vào tối ngày 31 tháng 12, Hà Nội vận động các tổ chức cá nhân trang trí chiếu sáng khu đô thị.
Mặt tiền trụ sở tòa nhà, khách sạn, trung tâm thương mại.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cũng cho hay.
Các hoạt động chào đón năm mới 2022 trên địa bàn đều bị dừng.
Do diễn biến phức tạp của dịch Covid-19.
Quận Hoàn Kiếm đang ở cấp độ 3, màu cam, nguy cơ cao.
Do đó, các hoạt động và sự kiện tập trung đông người bị hạn chế.
Nhà hàng, dịch vụ ăn uống trên địa bàn chỉ được phép bán mang về.
Và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Hơn một tuần qua, Hà Nội là địa phương liên tiếp dẫn đầu cả nước về số ca nhiễm trong ngày.
Ngày 29 tháng 12, Hà Nội ghi nhận 1.882 ca bệnh.
Trong phiên họp ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố vào chiều 29 tháng 12.
Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội Nguyễn Văn Phong cho hay.
Dự báo trong dịp Tết Dương lịch và Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Tình hình dịch Covid-19 tiếp tục diễn biến phức tạp.
Khi Việt Nam đã ghi nhận trường hợp đầu tiên nhiễm biến chủng Omicron. Thưa quý vị các bạn.
Sau khi ghi nhận ca nhiễm Omicron đầu tiên trong nước.
Hà Nội đã gửi 22 mẫu bệnh phẩm đến Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Để giải trình tự gen nhằm chủ động giám sát, phát hiện sớm biến thể Omicron.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, chưa ghi nhận thêm trường hợp nhiễm Omicron nào.
Sáng 30 tháng 12, lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho hay.
Hà Nội đã lấy 22 mẫu bệnh phẩm của các F ở khu vực nguy cơ cao.
Để chủ động giám sát, phát hiện sớm biến thể Omicron.
Hà Nội đã gửi 22 mẫu bệnh phẩm đến Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Để giải trình tự gen nhằm chủ động phát hiện sớm.
Hiện các mẫu đã có kết quả đều là chủng Delta, chưa ghi nhận biến thể Omicron, vị này thông tin.
Trước đó vào trưa 28 tháng 12, Bộ Y tế công bố ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên tại Việt Nam.
Đây là hành khách trên chuyến bay QH9028 từ Anh Quốc về Việt Nam.
Đáng chú ý, theo điều tra có 165 người đi cùng chuyến bay với bệnh nhân này.
Tất cả cũng đã được cách ly tập trung theo quy định.
Trong đó chủ yếu là người Hà Nội và ba địa phương khác.
Kết quả cho thấy 15 trên 22 mẫu gửi đều thuộc biến thể Delta.
Bảy mẫu không đủ tải lượng để giải trình tự gen.
Hà Nội chưa ghi nhận thêm người nhiễm SARS-CoV-2 biến chủng Omicron.
Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Vũ Cao Cương thông tin.
Việc lấy mẫu F thuộc khu vực nguy cơ cao gửi giải trình tự gen.
Sàng lọc chủ động biến thể Omicron là hoạt động thường quy ở tất cả địa phương.
Theo chỉ đạo của Bộ Y tế từ khi chủng này xuất hiện.
Ông Cương cho hay, chúng tôi lấy một số mẫu ở khu vực nguy cơ cao.
Chủ động giám sát xem có biến thể Omicron hay không.
Chứ không phải là lấy mẫu người đi cùng chuyến bay với ca Omicron. Nhóm đi cùng chuyến bay với ca Omicron.
Hiện không cách ly tại Hà Nội mà cách ly tại tỉnh khác.
Trước đó vào ngày 28 tháng 12, Bộ Y tế công bố ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên tại Việt Nam.
Người này là hành khách trên chuyến bay Bamboo Airways QH.
Từ Anh Quốc trở về sân bay Nội Bài vào tối ngày 19 tháng 12.
Test nhanh dương tính tại sân bay.
Sau nhập cảnh, hành khách được vận chuyển bằng xe chuyên dụng.
Về khu cách ly của Bệnh viện 108 Hà Nội.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR.
Cho kết quả dương tính ct một.
Với yếu tố dịch tễ trở về từ Anh Quốc.
Vào ngày 20 tháng 12, Bệnh viện 108 đã tiến hành giải trình tự bộ gen SARS-CoV-2.
Trên bệnh nhân này.
Kết quả nghi ngờ nhiễm biến thể Omicron.
Tuy nhiên, do chủng Omicron có chứa đến 36 đột biến trong protein gai.
Trong đó có một số đột biến nhiễm, đột biến mất đoạn trong lần giải trình tự thứ nhất.
Chưa cho kết quả khẳng định rõ ràng.
Do vậy, vào ngày 21 tháng 12, nhóm nghiên cứu tiến hành lấy mẫu giải trình tự.
Lại cho bệnh nhân.
Kết quả giải trình tự gen xác định bệnh nhân mang biến chủng Omicron B.1.1.
So sánh trên hệ thống phân tích cho thấy độ chính xác là 99.
Theo Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế có 165 người đi cùng chuyến bay.
Với bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron đầu tiên tại Việt Nam.
Trong đó chủ yếu là người ở Hà Nội và ba địa phương khác.
Để tăng cường giám sát và phòng chống biến thể Omicron.
Sở Y tế Hà Nội đã chỉ đạo các đơn vị chủ động giám sát.
Quản lý các trường hợp nhập cảnh từ nước ngoài.
Đặc biệt các trường hợp đến, đi về từ các quốc gia, khu vực đã ghi nhận.
Và lây lan biến thể mới như.
Các quốc gia khu vực Nam châu Phi và một số quốc gia khu vực châu Âu.
Thực hiện việc xét nghiệm, cách ly, giám sát, theo dõi y tế cho người nhập cảnh.
Theo đúng quy định.
Mặc dù mỗi ngày đều có hàng chục nghìn người nhiễm COVID-19.
Nhưng một số người vẫn hoang mang, lúng túng không biết chuẩn bị những gì.
Khi mình trở thành F hoặc F1.
Mới đây, bác sĩ Hoàng Thanh Tuấn, Viện Bỏng Quốc gia.
Đã có những gợi ý những thứ cần thiết.
Khi bạn không may là F1 hoặc F0.
Để đảm bảo cách ly và tự điều trị.
Nội dung chia sẻ là tổng hợp từ kinh nghiệm chống dịch.
Từ tài liệu của Bộ Y tế và CDC Hoa Kỳ.
Theo đó, người F1, F2 cần chuẩn bị thuốc các loại thuốc dự phòng như sau.
Các thuốc hạ sốt, Efferalgan, Panadol.
Nhóm các thuốc chữa ho.
Nhóm các thuốc tiêu chảy.
Nước súc miệng. Năm.
Cồn sát trùng.
Các thuốc bệnh nền nên chuẩn bị đủ cho.
Tuần. 7. Thuốc xịt mũi các loại.
Các loại thảo dược trị cảm, trị ho.
Nước uống thông thường.
Nước bù điện giải.
Vô cùng quan trọng khi bạn bị sốt.
Và đặc biệt khi nhiễm Covid-19.
Uống đủ lượng nước cần thiết.
Có thể giúp duy trì sự ổn định của niêm mạc mũi.
Giảm kích ứng khó chịu khi ho, hắt hơi.
Hay thậm chí là thở.
Độ ẩm này giữ cho bề mặt niêm mạc dễ lành hơn.
Và giúp chống lại sự xâm nhập thêm của vi khuẩn bên ngoài.
Đây là các thuốc cần có trong tủ thuốc gia đình.
Đặc biệt là trong mùa dịch.
Vì triệu chứng có thể xuất hiện bất kể lúc nào.
Và ta có thể dùng ngay.
Đặc biệt Covid-19 lại hay biểu hiện vào ban đêm.
Nên những thuốc này cần có.
Vật tư cần dùng.
Nhiệt kế.
Máy đo SPO2.
Que test nhanh.
Khẩu trang.
Các máy theo dõi bệnh nền.
Những vật tư này cần thiết.
Để chúng ta tự cách ly.
tự theo dõi bệnh nền
Tự theo dõi được mình và gia đình.
Với tình trạng ca mắc mới liên tục tăng như hiện nay.
Việc bạn có thể trở thành F1 hay F0.
Là điều khó tránh khỏi.
Bởi vậy hãy thật bình tĩnh khi không may.
Có kết quả xét nghiệm dương tính covid mười chín.
Liên hệ ngay với trung tâm y tế gần nhất.
Để hướng dẫn.
Chắc chắn bạn sẽ không bị bỏ rơi giữa đại dịch.
Thưa quý vị các bạn.
Kỳ nghỉ Tết Dương lịch 2022 đang cận kề.
Nhiều tỉnh, thành phố.
Không hạn chế người dân trở về quê đón Tết.
Tuy nhiên, người về từ Hà Nội.
Cần có điều kiện gì, có phải cách ly hay không?
Người dân cần làm thủ tục khai báo.
Và mang theo những gì khi vào các địa phương?
Mời quý vị cùng theo dõi.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC.
Thành phố Hải Phòng.
Hiện người dân vào thành phố.
Không phải xuất trình kết quả xét nghiệm sars cov hai.
Nhưng phải khai báo di chuyển nội địa.
Qua phần mềm pc covid.
Thực hiện 5K và khai báo y tế.
Tại trạm y tế các xã phường thị trấn nơi cư trú lưu trú.
Nếu công dân từ vùng dịch cấp độ 3, 4.
Vùng cam và vùng đỏ.
Vào Hải Phòng lưu trú, cư trú.
Sẽ phải cách ly và xét nghiệm kiểm tra.
Vào ngày thứ bảy và ngày thứ 14.
Cụ thể, nếu đã tiêm đủ vaccine covid mười chín.
Thì cách ly tại nhà 7 ngày.
Nếu chưa tiêm đủ vaccine.
Hoặc tiêm mũi hai chưa đủ 14 ngày.
Thì cách ly tại nhà 14 ngày.
Người khỏi bệnh COVID-19 từ vùng đó về.
Phải tự theo dõi sức khỏe 7 ngày.
Nếu người về từ vùng dịch cấp độ một.
Vùng xanh và vàng thì chỉ cần.
Tự theo dõi sức khỏe.
Nếu mới khỏi bệnh COVID-19 hoặc tiêm đủ hai mũi vaccine.
Thì tự theo dõi sức khỏe.
Trong vòng 7 ngày.
Còn chưa tiêm đủ vaccine hoặc mũi hai chưa đủ 14 ngày.
Thì tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày.
Hiện các chốt kiểm soát.
Ở cửa ngõ Quảng Ninh vẫn hoạt động.
Người vào chỉ cần quét mã.
Để khai báo y tế.
Quảng Ninh không yêu cầu giấy xét nghiệm.
Với người vào địa bàn.
Cũng không có quy định nào hạn chế.
Người từ Hà Nội hay các địa phương.
về quê đoán tết dương lịch hai nghìn hai mươi hai
Tuy nhiên, địa phương áp dụng cách ly tập trung.
Với người đến từ vùng dịch cấp độ 3, cấp độ 4.
Theo đó, người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Cách ly tập trung 7 ngày.
Lấy mẫu xét nghiệm vào ngày thứ một và ngày thứ bảy.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe.
Tại nhà 7 ngày.
Người chưa tiêm đủ hoặc đã tiêm đủ liều vaccine.
Trong đó có liều cuối cùng chưa qua 14 ngày.
Sẽ phải cách ly tập trung 14 ngày.
Xét nghiệm 3 lần vào ngày thứ 1, ngày thứ bảy.
Và ngày thứ 14.
Tại các địa phương khác như Hải Dương, Thái Bình, Nam Định.
Đều thực hiện công tác phòng chống dịch.
Trong tình hình mới.
Theo đó, việc lưu thông qua các cửa ngõ.
Ra vào địa phương cũng không bị kiểm soát.
Người dân được yêu cầu chủ động khai báo y tế.
Qua phần mềm kiểm soát pc covid.
Thực hiện 5K.
Với những người dân từ Hà Nội.
Hay các địa bàn khác về quê đón Tết Dương lịch.

Cần khai báo y tế với xã, phường nơi cư trú.
Nếu người dân từ vùng dịch.
Cấp độ 3 4 về.
Sẽ được hướng dẫn theo dõi tại nhà.
Đối với người đã khỏi bệnh covid mười chín.
Người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Xin được chuyển sang tin tức.
Về diễn biến COVID-19 trên thế giới.
Thưa quý vị các bạn, Mỹ là nước.
Đang phải hứng chịu những thiệt hại nặng nề.
Mới đây, Cố vấn y tế của Nhà Trắng.
Ông Anthony Fauci cho biết.
Dịch sẽ còn tiếp tục căng thẳng.
Làn sóng ca nhiễm biến thể Omicron ở Mỹ.
Sẽ đạt đỉnh vào cuối tháng 1 năm 2021.
Theo cố vấn y tế của Nhà Trắng.
Ông Anthony Fauci.
Làn sóng ca nhiễm biến thể Omicron.
Chắc chắn đạt đỉnh khá nhanh ở Nam Phi.
Tôi sẽ tưởng tượng với quy mô của đất nước chúng ta.
Xem xét sự phân lập của nhóm.
Đã tiêm chủng so với nhóm không nhận.
Vaccine phòng covid mười chín.
Điều này có thể sẽ kéo dài hơn.
Một vài tuần, có thể là.
Đến cuối tháng 1 năm 2000.
Tôi nghĩ như vậy.
Về mặt kỹ thuật, Omicron sẽ có thể.
Đẩy nhanh sự kết thúc của đại dịch.
Nếu chứng minh được biến thể với mức độ.
Lây truyền cao này sẽ thay thế các chủng khác.
Tôi hy vọng là vậy, dù chẳng có điều gì.
Đảm bảo trường hợp đó sẽ xảy ra.
Những phát biểu trên được cố vấn y tế.
Của Nhà Trắng đưa ra trong bối cảnh.
Số ca nhiễm COVID-19 ở Mỹ.
Những ngày gần đây có dấu hiệu gia tăng.
Theo số liệu thống kê được trang.
Worldometers công bố.
Mỹ trong ngày 29 tháng 12.
Đã ghi nhận thêm.

và 1.777 ca tử vong.
Nâng tổng số trường hợp.
Nhiễm và tử vong do Covid-19.
Ở nước này lên lần lượt là 54.

Dữ liệu của Trung tâm Kiểm soát.
Và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ.
Được trang tin ABC News trích dẫn cho thấy.
Mới có khoảng 61,7%
Người dân nước này nhận đủ.
Liều vaccine phòng covid mười chín.
Không chỉ chịu thiệt hại.
Nặng nề về kinh tế và tính mạng con người.
Tại Mỹ, hàng nghìn người mắc COVID-19.
Đang cảm thấy xấu hổ vì cho rằng.
Bản thân mắc bệnh do làm điều gì đó.
Sai trái và rằng họ đang.
Bị người khác đánh giá không tốt.
Lynn Bufka, giám đốc cấp cao.
Tại Hiệp hội Tâm lý Mỹ.
Và là một nhà tâm lý học lâm sàng.
Cho biết bà không ngạc nhiên.
Khi những người bị nhiễm virus có cảm giác xấu hổ.
Theo bà, tâm lý xấu hổ này.
Từng xuất hiện kèm với nhiều.
Chẩn đoán sức khỏe khác nhau như HIV.
Hay thậm chí ung thư.
Điều này xuất phát từ suy nghĩ của bệnh nhân cho rằng.
Họ đang bị người khác nhìn nhận và đánh giá.
Trên thực tế, có rất nhiều người.
Bị phán xét vì mắc Covid-19.
Vì vậy có thể hiểu được.
Vì sao bệnh nhân có thể cảm thấy xấu hổ?
Bufka cho biết.
Bà theo dõi một tài khoản chia sẻ hình ảnh.
Và câu chuyện về những người mất vì virus.
Những câu hỏi như đó là.
Người đã được tiêm phòng chưa? Tại sao?
Họ bị bệnh rất dễ dàng xuất hiện.
Tuy nhiên, đó không phải là vấn đề.
Vấn đề là những người này đã mắc.
Một căn bệnh thực sự khủng khiếp.
Và họ đã chết vì nó.
Bà Bufka nói.
Trước tâm lý xấu hổ này, các chuyên gia và bác sĩ.
Đã đưa ra lời khuyên cho bệnh nhân COVID-19.
Survama, bác sĩ về tâm thần.
Ở New York.
Gợi ý rằng bệnh nhân nên nghĩ về nguyên nhân.
Khiến bản thân cảm thấy xấu hổ.
Chẳng hạn như bệnh nhân có thực hiện đủ.
Các quy tắc phòng bệnh không?
Hay cố gắng hết mình để giữ gìn sức khỏe không?
Theo bác sĩ, suy nghĩ thấu đáo.
Có thể giúp bệnh nhân vượt qua được tâm lý xấu hổ đó.
Một số nghiên cứu chỉ ra rằng.
Sự xấu hổ thường ngăn cản.
Những người nhiễm HIV tiết lộ.
Các sự việc liên quan.
Bà Bufka tin rằng những điều tương tự.
Đang diễn ra hiện nay.
Cảm xúc này có thể ngăn mọi người.
Nhận được sự chăm sóc sức khỏe cần thiết.
Hoặc ngăn họ thông báo về bệnh tình.
Cho những người tiếp xúc với họ.
Bà nói. Bà kêu gọi những người dương tính.
Với virus nên tập trung vào hành động tốt nhất.
Cho sức khỏe của bản thân và những người xung quanh.
Các chuyên gia cũng khuyên rằng.
Người bệnh không cần phải giải thích quá nhiều.
Khi có người nói về nguyên nhân mắc Covid-19.
Giáo sư tâm lý học.
Thuộc chương trình tâm lý học lâm sàng.
Của Đại học Bắc Carolina.
Nói rằng bệnh nhân thay vì để ý phán xét.
Của người khác và cố giải thích.
Thì hãy nhớ rằng.
Chúng ta không thể kiểm soát hành động.
Và suy nghĩ của người khác.
Nếu ai đó đang khiến cho bạn xấu hổ.
Vì mắc bệnh, có lẽ đã đến lúc.
Cần xem xét lại mối quan hệ đó.
Hàng triệu người khác đã bị mắc bệnh.
Bạn không phải là người duy nhất.
Bạn không phải là người đầu tiên mắc COVID-19.
Và cũng sẽ không phải là người cuối cùng.
Kết quả xét nghiệm dương tính với virus.
Không khiến ai trở thành một người vô trách nhiệm.
Bởi vì đừng tự ti, mặc cảm.
Rất nhiều người mắc Covid-19 trước bạn đã hồi phục.
Và quay trở về cuộc sống bình thường.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị các bạn.
Cho đến nay, Mexico đã hoàn thành tiêm chủng.
Cho 89% dân số trưởng thành.
Và bắt đầu tiêm mũi tăng cường.
Cho người trên 60 tuổi, nhân viên y tế.
Và giáo viên trong bối cảnh biến thể Omicron lây lan.
Ngày 29 tháng 12.
Ủy ban Liên bang phòng chống rủi ro y tế Mexico.
Đã cấp phép sử dụng khẩn cấp vaccine.
Phòng ngừa COVID-19 Abdala của Cuba.
Với kết luận rằng.
Loại vaccine này đáp ứng các yêu cầu.
Về chất lượng, an toàn và hiệu quả.
Là một cơ quan được Tổ chức Y tế Liên Mỹ.
PAHO công nhận.
Quyết định của Cofepris.
Có hiệu lực ở các quốc gia khác.
Chứ không chỉ là riêng Mexico.
Cho đến nay, Mexico đã hoàn thành.
Tiêm chủng cho 89% dân số trưởng thành.
Và bắt đầu tiêm mũi tăng cường.
Cho người trên 60 tuổi, nhân viên y tế.
Và giáo viên trong bối cảnh biến thể.
Omicron đang nhanh chóng lan rộng.
Trên khắp thế giới.
Về phần mình, tập đoàn sinh dược BioCubaFarma.
Cũng cho biết.
Mexico đã có thể nhập khẩu vaccine Abdala.
Phục vụ cho chiến dịch chủng ngừa.
Cho người trên 19 tuổi.
Ngoài Abdala, Cuba đã nghiên cứu thành công.
Hai loại vaccine ngừa COVID-19 khác.
Và Soberana Plus.
Tuy nhiên, cả ba vaccine này đều chưa được.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO phê duyệt.
Do đó, BioCubaFarma.
Khẳng định quyết định của chính phủ Mexico.
Sẽ góp phần giúp các vaccine ngừa covid mười chín.
Của Cuba được phổ biến trên thế giới.
Hiện các loại vaccine này mới chỉ được.
Áp dụng tại một số nước.
Trong đó có Việt Nam, Iran, Venezuela.
Phần cuối bản tin sẽ là những tin tức không mấy khả quan.
Khi tính tới 6 giờ sáng nay, ngày.
ba mươi tháng mười hai
Theo trang thống kê Worldometer.
Đại dịch COVID-19 tiếp tục hoành hành.
Ở 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Khiến 284,8 triệu người nhiễm virus.
Và hơn 5,4 triệu người tử vong.
Trước thực trạng này,
WHO đã đưa ra lời cảnh báo.
Về một cơn sóng thần mang tên COVID-19.
Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Vào ngày 29 tháng 12 cảnh báo.
Một cơn sóng thần Covid-19 sắp ập đến.
Khi hai biến thể Omicron và Delta.
Cùng lan nhanh khiến số ca nhiễm mới.
Cao kỷ lục ở nhiều nước.
Kéo theo bệnh nhân phải nhập viện và tử vong tăng.
Ông kêu gọi quốc gia phân phối vaccine.
Đồng đều hơn và cho rằng.
Quá chú trọng tiêm mũi tăng cường.
Tại các nước phát triển.
Có thể khiến nguồn cung vaccine cho các nước nghèo bị bó hẹp.
WHO đang thực hiện chiến dịch vận động.
Để tất cả quốc gia đạt mục tiêu.
Chủng ngừa COVID-19 cho 70% dân số.
vào giữa năm hai nghìn hai mươi hai
Nhà chức trách Trung Quốc.
Sẽ cho lập vùng đệm.
Tại các vùng thành phố dọc biên giới.
Nhằm ngăn chặn Covid-19 lây lan.
Và đảm bảo hoạt động kinh tế diễn ra bình thường.
Người đứng đầu nhóm chuyên gia tư vấn.
Cho chính phủ Trung Quốc về phòng chống COVID-19.
Nhịp sống tại các vùng đệm.
Vẫn diễn ra bình thường.
Dù các chốt giáo dục được thiết lập.
Người dân không được phép vượt ranh giới.
Trừ khi thực sự cần thiết.
Nếu phát hiện ca nhiễm.
Có biện pháp như sàng lọc và truy vết.
Sẽ được triển khai ở từng địa điểm cụ thể.
Biện pháp trên được thực thi.
Khi Trung Quốc liên tục phải đối phó với các ổ dịch.
Một trong những điểm nóng dịch bệnh hiện nay.
Là thành phố Tây An.
Theo các nhà chức trách.
Nguồn lây từ một người nhập cảnh qua đường hàng không.
Từ Pakistan đã lan ra 6 thành phố thuộc 5 tỉnh.
Với tổng số 152 ca nhiễm được ghi nhận.
Trong ngày 28 tháng 12.
Hồi đầu tháng.
Ủy ban Y tế Trung Quốc đã yêu cầu.
Các địa phương có giao thương biên giới.
Thành lập các vùng đệm.
Đối với các trung tâm vận chuyển hàng không.
Nhà chức trách khuyến cáo tăng cường giám sát.
Sàng lọc tại sân bay.
Siết chặt quy trình vệ sinh.
Ở những khu vực thuộc chuỗi sản xuất và lưu kho lạnh.
Tâm dịch của Trung Quốc hiện nay.
Là thành phố Tây An thuộc tỉnh Thiểm Tây.
Nhà chức trách cho rằng.
Nguồn lây là từ một hành khách nhập cảnh.
Đường hàng không từ Pakistan.
Sau đó lan sang sáu thành phố.
Ở năm tỉnh trên cả nước.
Trong tổng số 152 ca nhiễm covid mười chín.
Được ghi nhận ngày 28 tháng 12.
Có đến 151 ca là ở Tây An.
Thưa quý vị các bạn.
Không chỉ trong nước.

Biến thể Omicron và Delta cùng lan nhanh.
Khiến số ca nhiễm mới cao kỷ lục.
Điều này đang đe dọa sự quá tải y tế.
Ở nhiều nước.
Trong đó có cả Việt Nam.
Nếu chúng ta không tự nâng cao ý thức.
Để bảo vệ chính mình và xã hội.
Và đến đây, chúng tôi cũng xin được kết thúc chương trình.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.